Trong phiên chất vấn, nhiều đại biểu Quốc hội đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện về nguyên nhân vì sao mà tình trạng xuống cấp đạo đức xã hội ngày càng nghiêm trọng.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện, đại biểu Đinh Thị Kiều Trinh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An đề nghị Bộ trưởng đưa ra giải pháp để khắc phục tình trạng xuống cấp đạo đức xã hội và đạo đức gia đình.
Bộ trưởng trong việc đưa ra các cái giải pháp để khắc phục cái tình trạng xuống cấp đạo đức, đạo đức xã hội và đạo đức gia đình, một vấn đề đang ở mức nghiêm trọng như giai đoạn hiện nay.
Đây là một câu hỏi có thể nói rằng là rất là quan trọng, rất là khó và có thể nói là để thực hiện nó thì cần phải rất là lâu dài.
Tôi đề nghị là toàn xã hội phải vào cuộc.
Và lĩnh vực này.
Thì có lẽ nó cũng xuất phát từ cái gốc đó là kinh tế.
Chúng ta nếu giải quyết vấn đề này mà chúng ta bỏ lĩnh vực kinh tế sang một bên thì không giải quyết được.
Không hài lòng với câu trả lời của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đại biểu Nguyễn Quang Tuấn, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Tiền không thể mua được văn hóa, không thể mua được đạo đức xã hội.
Đại biểu cũng đã đưa ra hai lý do vì sao hiện tại chúng ta thoát nghèo.
Thu nhập trung bình thì vấn đề nền tảng đạo đức của xã hội đang bị xuống cấp một cách trầm trọng. Nguyên do đầu tiên, một con người có đạo đức, có nhân cách thì hình thành từ gia đình và bố mẹ trên tấm gương cho các con. Thứ hai quan trọng là phải đào tạo, thầy cô chính là tấm gương cho học trò. Tiên học lễ, hậu học văn. Chúng ta học quá nhiều văn mà chúng ta không quan tâm đến lễ. Chúng
Ta học quá nhiều chữ trước khi dạy các em, các cháu thành người. Đây chính là cái điều quan trọng để làm cho xuống cấp đạo đức xã hội. Tôi rất là cảm ơn ý kiến của đại biểu Tuấn.
Rất là đúng, văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Văn hóa vừa là mục tiêu, vừa là động lực phát triển kinh tế xã hội.
Đảng ta đã nói, nó là gốc.
Từ trước đến nay, cứ nói đến vấn đề đạo đức xã hội là giao cho ngành văn hóa và các ngành xã hội.
Thôi các anh cứ làm đi, đó là việc của các anh.
Cái gốc của vấn đề nếu chúng ta bây giờ vẫn quan điểm đó.
Vẫn xử lý vấn đề vẫn bằng cách đó.
Thì cái việc khắc phục sự xuống cấp về đạo đức xã hội sẽ rất khó.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng cho rằng.
Để khắc phục được sự xuống cấp của đạo đức xã hội thì cần phải có sự vào cuộc của toàn xã hội.
Của các lĩnh vực, còn nếu vẫn để cho riêng ngành văn hóa cứ loay hoay thì không giải quyết được vấn đề.
Bên cạnh đó, ngân sách phân bổ cho ngành văn hóa rất thấp.
Ông Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng nếu không có những giải pháp đồng bộ.
Thì đến nhiệm kỳ sau, ai đó làm bộ trưởng cũng sẽ tiếp tục bị.
Chất vấn lại vấn đề đạo đức xã hội hoặc kỳ họp sau ông cũng có thể bị chất vấn tiếp.